các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm. Mức nhiệt cao nhất chỉ khoảng 30 độ C, trời dịu mát.
Riêng một số nơi như Điện Biên, Lai Châu, Sơn La có nắng nóng cục bộ, mức nhiệt trên 35 độ C.
Tuy nhiên, hình thái mưa mát ở Bắc Bộ sẽ nhanh chóng kết thúc khi từ ngày 19 đến 20 tháng 4.
Vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng về phía Đông Nam.
Cơ quan khí tượng cho biết ngày 19 tháng 4, khu vực đồng bằng Bắc Bộ có nắng nóng.
Ngày 20 tháng 4, nắng nóng mở rộng ra toàn khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 36 độ C, có nơi trên 36 độ C, tăng khoảng 6 độ C so với ngày 18 tháng 4.
Độ ẩm tương đối thấp nhất từ 50 đến 55%.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực đêm nay và sáng mai 20 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, đêm không mưa, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt, gió nhẹ.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, vùng đồng bằng nắng nóng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 35 độ, có nơi trên 36 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, gió nhẹ.
Trong mưa rông đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông dự báo xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ, có nơi trên 39 độ.
Tây Nguyên chiều tối và đêm mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa rông cảnh báo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, đêm không mưa.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 25 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.